Hiện nay, cơn bão Nida đang mạnh lên từng giờ và dự báo trong ngày mai, ngày 1 tháng 8 sẽ tiến vào Biển Đông, trở thành cơn bão số.
Hồi 14 giờ ngày hôm nay 31 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,1 độ Vĩ Bắc, 122,2 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía bắc đảo Lưu Dông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 118 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông khoảng 500 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 120 đến 135 km trên giờ, giật cấp 14, 15.
Từ sáng sớm mai ngày 1 tháng 8, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, 12.
Giật cấp 14, 15, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.